Thưa quý vị, sau khi ghi nhận thêm một ca dương tính với SARS-CoV-2, sáng ngày hôm nay 15 tháng 6.
Bệnh viện Đa khoa Đức Giang đã thông báo từ 15 đến 20 tháng 6, bệnh viện tạm dừng tiếp nhận bệnh nhân.
Ca dương tính với SARS-CoV-2 này được phát hiện qua việc xét nghiệm sàng lọc do bệnh viện triển khai.
Trường hợp này sinh năm 1992, là nam giới, sinh sống tại N03A, khu đô thị mới Sài Đồng, phường Phúc Đồng, quận Long Biên.
Là nhân viên phòng tài chính kế toán của Bệnh viện Đa khoa Đức Giang.
Ngay sau khi phát hiện ca dương tính này, sáng ngày 15 tháng 6, các cơ quan chức năng khẩn trương tiến hành điều tra.
Truy vết F1, F2 để khoanh vùng cách ly.
Trước đó, ngày 13 tháng 6, Bệnh viện Đa khoa Đức Giang đã ghi nhận một trường hợp là đội trưởng đội vệ sĩ của bệnh viện dương tính với SARS-CoV-2.
Ngày 14 tháng 6, bệnh viện tiến hành lấy mẫu xét nghiệm tổng thể đối với nhân viên, bệnh nhân, người nhà bệnh nhân.
Phát hiện thêm nhân viên kế toán dương tính với SARS-CoV-2.
Đáng lưu ý.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội, hiện chưa phát hiện mối liên quan lây nhiễm SARS-CoV-2 giữa nhân viên kế toán và đội trưởng đội vệ sĩ của bệnh viện.